Một người từng là đối tượng nghiện ma túy và sau khi cai nghiện trở về hòa nhập với xã hội đã mở ra một lớp học miễn phí để giúp các em học sinh nghèo có thêm kiến thức tiếp bước tương lai.
Lớp học và người thầy đặc biệt này đã cho thấy nghị lực vươn lên để khẳng định mình của một người đã từng lầm lỡ, muốn trở về hòa nhập, làm việc có ích cho cộng đồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là buổi lễ khai giảng của lớp học miễn phí có tên Chung tay góp sức, được Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình và anh Nguyễn Văn Sĩ ở xã Hoa Thủy tổ chức.
Người tổ chức lớp học cũng là người lên lớp dạy các em chính là anh Sĩ.
Trước đây khi còn là sinh viên một trường đại học tại Đà Nẵng, vì đua đòi tiêm nhiễm thói xấu của nhóm bạn, Sĩ đã nghiện ma túy, nhưng bằng nghị lực quyết tâm của mình, anh đã cai nghiện được.
Để thực hiện mong muốn sống có ích cho xã hội, anh đã mở lớp học miễn phí này để giúp đỡ các em học sinh nghèo bổ sung kiến thức.
để thực hiện mong muốn sống có ích cho xã hội anh đã mở lớp học miễn phí này để giúp đỡ các em học sinh nghèo bổ sung kiến thức
Còn có 10 người nghiện ma túy cùng đến tham dự. Lớp học ý nghĩa này được thai nghén từ diễn đàn Lắng nghe và chia sẻ do Công an huyện Lệ Thủy tổ chức nhằm kết nối người nghiện ma túy với chính quyền và cộng đồng.
Mục đích của lớp này là cũng để những người nghiện ma túy thấy được cái bản năng của con người luôn luôn hướng tới cái thiện.
Chúng tôi cảm nhận được là họ đã cảm nhận được cái sự chung tay tiếp sức của xã hội và trước mắt họ là những điều rất tốt đẹp.
Và chắc chắn cái sự tốt đẹp của cái buổi ra mắt này thì sẽ tạo cho họ những cái suy nghĩ, những cái tâm tư và đặc biệt là người ta sẽ lấy thầy Sĩ làm tấm gương, làm cái hình ảnh để người ta tiếp tục học tập noi theo.
Có thể thấy việc làm của người thầy đặc biệt Nguyễn Văn Sĩ đã thể hiện ý chí, nghị lực và quyết tâm vượt lên hoàn cảnh để sống có ích cho xã hội.